Chiều ngày 25 tháng 2, Chi cục Chăn nuôi và Thú y thành phố Hải Phòng cho biết một ổ dịch cúm AH5N6 đã được phát hiện trên đàn vịt.
Tại một nhà dân ở thôn Kim Sơn, xã Tân Trào, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Ngay sau khi phát hiện, cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy đàn vịt.
Khu vực chăn nuôi, chuồng trại, ao hồ của hộ dân này cũng được phun thuốc khử trùng tiêu độc.
Trong sáng ngày 25 tháng 2, toàn bộ thôn Kim Sơn, xã Tân Trào đã được phun thuốc khử trùng.
Ubnd tp Hải Phòng cũng đã ra công điện khẩn về việc tập trung triển khai các giải pháp phòng chống bệnh cúm Ah5N6.
Ubnd tp Hải Phòng đã chỉ đạo thành lập các chốt kiểm dịch động vật tại các bến phà, bến đò.
Đầu mối giao thông với các tỉnh lân cận, thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch từ cấp xã.
Để kịp thời phát hiện xử lý dịch và thực hiện tiêu độc khử trùng môi trường tại tất cả các xã phường.